Lễ trao học bổng ASEAN thường niên do Đại sứ quán Singapore tại Việt Nam tổ chức vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Singapore tại Việt Nam đã trực tiếp trao học bổng ASEAN.
Niên khóa 2020 cho 7 học sinh triển vọng đến từ các tỉnh miền Bắc Việt Nam.
Việt Nam có tổng số 12 học sinh nhận học bổng ASEAN niên khóa 2000.
Cùng với 5 em học sinh nhận học bổng từ các tỉnh miền Nam.
Bảy học sinh nhận học bổng từ các tỉnh miền Bắc sẽ bắt đầu hành trình học tập tại Singapore từ năm học 2020.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Singapore tại Việt Nam Catherine Gong nhấn mạnh.
Coi trọng nhân tài luôn là một trong những nguyên tắc trọng yếu đặt nền móng cho thành công của Singapore.
Việc các học sinh Việt Nam nhận học bổng ASEAN sẽ giúp thế hệ trẻ hai nước tăng cường sự kết giao.
Tạo dựng hiểu biết lẫn nhau. Điều này sẽ củng cố hơn nữa mối quan hệ giữa nhân dân.
Vốn đã hết sức gần gũi giữa Singapore và Việt Nam.
You?
Học bổng ASEAN là học bổng nhằm tạo cơ hội cho những người trẻ ASEAN phát triển tiềm năng của mình.
Cũng như trang bị các kỹ năng quan trọng cho tương lai.
Các học sinh trong độ tuổi từ 14 đến 16 sẽ có cơ hội học tập tại các trường chọn của Singapore trong vòng 4 năm.
Cho đến khi đạt chứng chỉ dự bị đại học hoặc chứng chỉ GCE A Level.